Cùng với hàng triệu học sinh trong cả nước, gần 100 em học sinh dân tộc Ca Dong ở làng tái định cư Khe Chữ.
Thuộc xã Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam đã náo nức bước vào năm học mới hai nghìn.
Làng Khe Chữ mới được hình thành sau trận sạt lở đất kinh hoàng năm ngoái, hiện đã có gần 100 hộ dân sinh sống tại đây.
Với sự quyết tâm cao của chính quyền địa phương và sự ủng hộ tích cực của các nhà hảo tâm trong cả nước.
Ngôi trường mới tại làng tái định cư Khe Chữ đã được xây dựng xong và đưa vào sử dụng đúng vào ngày khai giảng năm học mới.
Mời quý vị khán giả cùng đến với ghi nhận sau đây tại tỉnh Quảng Nam.
Để có được một ngôi trường mới khang trang như thế này là cả sự nỗ lực rất lớn của tỉnh Quảng Nam, huyện Nam Trà My và các nhà hảo tâm trong cả nước.
Ngôi trường được xây dựng kiên cố với tổng mức đầu tư hơn 3,5 tỷ đồng.
Còn nhớ khi mới di rời về đây sau mùa mưa năm 2017.
Con em trong làng phải học trong những phòng học tạm bợ.
Nay có được ngôi trường khang trang, người dân Ca Dong ở làng mới Khe Chữ rất phấn khởi.
Mới xây dựng chưa đầy 10 tháng, dù đến nay hệ thống kết cấu hạ tầng thiết yếu để phục vụ sản xuất.
Đời sống còn chưa hoàn thiện.
Đời sống người dân khu tái định cư bước đầu còn gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng trong thời gian ngắn như vậy.
Việc xây dựng được ngôi trường mới để đáp ứng nhu cầu học tập của con em ở làng mới Khe Chữ.
Là một sự quan tâm rất lớn của chính quyền địa phương và các nhà hảo tâm đối với nghiệp giáo dục ở miền núi Quảng Nam.
Dĩ nhiên cái điều kiện bây giờ cũng chưa phải là hoàn thiện.
Nhưng mà cũng là một cái nơi có thể gọi là trong cái điều kiện như vậy thì cũng gọi là khang trang.
Và có cái điều kiện cho các em học tập.
Đó là điều đáng mừng của chính quyền.
Cũng qua cái buổi gặp gỡ hôm nay.
Chúng tôi cũng tỏ lòng cảm ơn các nhà tài trợ.
Rồi chính quyền cũng như các cấp các ngành trong thời gian qua đã nỗ lực phấn đấu.
Để làm sao mà có được cái khu dân cư mới chưa hoàn thiện.
Nhưng mà cũng đã có cái nơi ăn, chỗ ở ổn định cũng như là có cái việc học tập cho các em.
Vậy là bắt đầu từ năm học này.
Các em học sinh con em đồng bào Ca Dong ở làng mới Khe Chữ.
Huyện miền núi Tây Giang, tỉnh Quảng Nam đã được học tập trong một ngôi trường mới khang trang.
Ẩn mình giữa thung lũng xanh bên đại ngàn Trường Sơn.
Từ đây các em học sinh và các thầy cô giáo.
Sẽ được an tâm học tập, giảng dạy, không còn nơm nớp lo âu.
Cảnh sạt lở núi như hồi còn dạy và học ở ngôi trường cũ.